Trong khi tình trạng phá rừng đang diễn ra ngày càng phức tạp và tinh vi tại nhiều địa phương.
Làm cho diện tích rừng nguyên sinh ngày càng cạn kiệt.
Thì tại bản Ông Tú, xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Hàng chục năm qua, hàng trăm hecta rừng vẫn đang được bà con góp sức cùng nhau bảo vệ.
Việc giữ rừng không chỉ là trách nhiệm mà đã trở thành việc làm hàng ngày của người dân nơi đây.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đối với mỗi người dân tại bản Ông Tú, xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Thì khu rừng này là tài sản lớn nhất của bản làng.
Rừng không chỉ cho gỗ để làm nhà, giữ nguồn nước ngầm.
Mà còn là nơi che chở cho dân bản qua những mùa thiên tai bão lũ.
Do đó mỗi người dân sống tại bản đều ý thức được rằng bảo vệ rừng là bảo vệ sự sống của họ.
Có là sự đoàn kết thống nhất của bản. Có cái thứ hai thì giữ được rừng thì mình giữ được nguồn nước, có lợi nên là phục vụ nguồn nước cho bà con.
Cái thứ hai thì là phục vụ là cho bà con là có cái sự là mát êm dịu, là gọi là khí hậu là thiên nhiên.
Trong khu rừng có hàng trăm cây lim, táu và các loại gỗ quý có nhiều kích cỡ khác nhau.
Có đường kính từ 0,5 đến gần 2 mét và hàng ngàn cây nhỏ khác đang phát triển mạnh mẽ. Để.
Bảo vệ rừng được tốt hơn, năm 1994, dự án định canh định cư đã hỗ trợ cho bản Ông Tú.
Mỗi năm 20 triệu đồng cho việc bảo vệ rừng.
Hàng năm, ngay đầu năm thì ban đã phân công cho cái cán bộ phối hợp cùng với lực lượng kiểm lâm.
Ủy ban nhân dân các xã về các bản họp tổ chức họp bản tuyên truyền.
Về công tác bảo vệ rừng, rồi phòng chống cháy rừng.
Các biện pháp nâng cao nhận thức cho bà con trong công tác bảo vệ rừng trên địa bàn.
Trong khi tại nhiều nơi, rừng gần như bị khai thác cạn kiệt.
Thì hàng trăm hectare rừng nguyên sinh ở bản Ông Tú vẫn được bảo vệ nguyên vẹn.
Có được điều này là nhờ công tác tuyên truyền vận động của các ban ngành và chính quyền địa phương.
Đã giúp người dân tại bản Ông Tú ý thức được việc bảo vệ rừng và dân bản nơi vùng biên giới.
Họ cũng hiểu được rằng sinh ra từ rừng thì phải bám lấy rừng và quyết tâm giữ rừng.
Rừng vừa che chở, vừa là nguồn sống của họ.